Tiếp tục thông tin về tình hình cháy rừng tại Hà Tĩnh.
Như truyền hình nhân dân đã liên tục thông tin trong các bản tin gần đây.
Đến 11 h 30 phút trưa nay ngày 30 tháng 6, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Các xe cứu hỏa đã được đưa ra khỏi khu vực có cháy.
Như vậy là sau gần 3 ngày với những nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ đơn vị và lực lượng địa phương.
Vụ cháy rừng thông tại Nghi Xuân, Hà Tĩnh đã cơ bản được khống chế.
Thông tin cập nhật lúc 11 h 30 phút ngày 30 tháng 6.
Cháy rừng tại Nghi Xuân, Hà Tĩnh đã cơ bản được khống chế.
Điểm cuối lửa cháy lan đến chỉ còn khói âm ỉ.
Quan sát từ xa, toàn bộ khu vực rừng thông xảy ra cháy liên tục trong 3 ngày vừa qua.
Đã hết các đạp hố dày đặc, những nơi lửa cháy qua, lá cây thông chuyển qua màu đỏ.
Diện tích này chưa được thống kê chính xác.
Nhưng ước lượng khoảng 50 hectare trên tổng diện tích 100 hectare rừng thông.
Phạm vi xảy ra cháy trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Hiện các xe cứu hỏa cũng đã được đưa ra khỏi khu vực có cháy.